Trước tình trạng số ca mắc liên tục gia tăng, trong đó có đối tượng trẻ em, Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn khẩn.
Chỉ đạo các bệnh viện trong và ngoài công lập, các trung tâm y tế dự phòng về việc chăm sóc điều trị cho trẻ mắc COVID-19.
Cụ thể, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, chuyên khoa đầu ngành nhi, khoa tổ chức đào tạo tập huấn.
Cho các đơn vị trong ngành công tác xử trí chăm sóc điều trị trẻ em mắc covid mười chín theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Khảo sát năng lực đáp ứng điều trị nhi khoa toàn ngành để lên kế hoạch hỗ trợ đơn vị tuyến dưới trong công tác điều trị cho trẻ em.
Bên cạnh đó, các bệnh viện đa khoa có giường điều trị nhi khoa khẩn trương xây dựng phương án tổ chức tiếp nhận điều trị trẻ nhiễm covid mười chín.
Sẵn sàng nhân lực, trang thiết bị, thuốc, vật tư tiêu hao, đáp ứng điều trị, không để bị động, lúng túng, bất ngờ.